Công ty cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam VPF vừa tổ chức lễ bốc thăm xếp lịch thi đấu các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 sẽ bắt đầu với trận siêu cúp quốc gia diễn ra vào ngày 7 tháng 2 năm 2020 giữa câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Với kế hoạch thi đấu của đội tuyển quốc gia cũng như lịch thi đấu của các giải đấu khác, dự kiến kế hoạch thi đấu mùa giải 2020 sẽ kéo dài từ tháng 2 cho đến tháng 11.
Mùa giải 2020 quy tụ 26 câu lạc bộ chuyên nghiệp, trong đó 14 câu lạc bộ tham dự giải vô địch quốc gia.
Một điểm khá trùng hợp khi cả ba giải đấu cúp quốc gia, vô địch quốc gia, hạng nhất quốc gia năm tới đều sẽ được dự kiến khai mạc trong tháng 2 năm 2020.
Mở màn là giải cúp quốc gia vào ngày 9 tháng 2 năm 2020, giải vô địch quốc gia V-League khai mạc ngày 22 tháng 2 năm 2020 và giải hạng nhất quốc gia khai mạc ngày 29 tháng 2 năm 2020.
Việc sắp xếp lịch thi đấu cũng sẽ thay đổi căn cứ vào thành tích của U23 Việt Nam.
Tại vòng chung kết U23 châu Á năm 2020 sẽ bắt đầu diễn ra từ tháng 1 năm 2020 tại Thái Lan.